Phú Yên, xe khách đâm vào đuôi xe đầu kéo, một người chết, 10 người bị thương.
Xe khách biển số tỉnh Bình Định đã đâm vào đuôi xe đầu kéo trên đèo Nại thuộc quốc lộ 1 đoạn qua xã Xuân Phương, thị xã Sông Cầu, Phú Yên, khiến một người chết và 10 người bị thương.
Vụ tai nạn xảy ra vào lúc 5 giờ 20 phút sáng ngày 1 tháng 3. Vào thời điểm này, xe khách biển số 77B 02301 do tài xế NVC, 43 tuổi ở xã Phước Lộc, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định, điều khiển lưu hành hướng Bắc Nam, trên xe chở 24 hành khách.
Khi đến đỉnh dốc đèo Nại trên quốc lộ 1, đoạn qua xã Xuân Phương, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên, thì đã đâm vào đuôi xe đầu kéo biển kiểm soát BS 78C.
Kéo theo dơ móc BS 78R 00267 do tài xế NVB ở phường Hòa Bình, thị xã Đông Hòa, Phú Yên điều khiển đi về phía trước.
Hậu quả của vụ tai nạn khiến tài xế NVC chết tại chỗ, 10 hành khách trên xe bị thương, đầu xe khách bị bẹp rúm, tài xế xe khách kẹt trong cabin nên lực lượng chức năng phải xử lý để đưa ra ngoài.
Ngay sau vụ tai nạn xảy ra, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Phú Yên và công an thị xã Sông Cầu đã có mặt hiện trường để phân luồng.
Điều tiết giao thông và phối hợp lực lượng chức năng khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để xác minh và làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Trong khi đó, 10 hành khách bị thương được lực lượng chức năng trở đến trung tâm y tế thị xã Sông Cầu để sơ cứu, cấp cứu.
Trung tâm Y tế thị xã Sông Cầu cho biết đã tiếp nhận 4 người bị thương nặng và 6 người bị thương nhẹ.
Ngay trong buổi sáng cùng ngày, toàn bộ 10 hành khách đã được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định để tiếp tục điều trị.
Hiện cơ quan chức năng Phú Yên đang điều tra nguyên nhân vụ tai nạn giao thông nêu trên.